Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã nhấn mạnh tới một số vấn đề trọng tâm triển khai hoạt động của Hiệp hội năm 2024.
Trong đó, phối hợp với Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông và các cơ quan liên quan triển khai chiến dịch tuyên truyền phòng chống tội phạm mạng.
Sớm đi vào triển khai hoạt động và phát huy vai trò trung tâm của Viện Nghiên cứu Tư vấn Chính sách Pháp luật về an ninh mạng.
Mạng lưới đào tạo huấn luyện an ninh mạng, triển khai công tác tuyên truyền, phổ biến chính sách pháp luật, kiến thức, kỹ năng về an ninh mạng.
Cần tập trung vào tuyên truyền, cảnh báo về các loại hình tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao mới, gây thiệt hại nghiêm trọng và bức xúc trong xã hội.
Các cá nhân có đơn thư khiếu nại, tố cáo cũng đã cảm ơn sự lắng nghe, hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo xử lý kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị chức năng trong tiếp nhận, giải quyết các ý kiến của công dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thời gian qua, công tác điều tra cơ bản nắm tình hình trên các tuyến lĩnh vực được triển khai đồng bộ, quyết liệt và xuyên suốt.
Đã nâng cao hiệu quả phát triển nghiệp vụ.
Tại buổi hội thảo, các đại biểu đã tập trung đi sâu làm rõ một số nội dung trọng tâm nhằm xây dựng, bổ sung và hoàn thiện những vấn đề lý luận.
Làm rõ các quy định pháp luật về công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đồng thời phân tích đánh giá đúng thực trạng công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát giao thông trong giai đoạn hiện nay.
Qua đó đã chỉ ra những hạn chế thiếu sót và nguyên nhân trong công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát giao thông thời gian qua.
Cùng với đó, các đại biểu cũng đã đưa ra các quan điểm, định hướng và các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát giao thông trong tình hình mới.
Thưa quý vị, hôm nay các địa phương trên cả nước đồng loạt ra quân cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thông tin sẽ có trong cụm tin tổng hợp ngay sau đây.
Sáng nay, Công an tỉnh Bắc Giang đã đồng loạt tổ chức lễ ra quân cao điểm bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Năm 2024. Thời gian thực hiện cao điểm từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Công an tỉnh Bắc Giang sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tập trung đấu tranh trấn áp quyết liệt các loại tội phạm hình sự.
Nhất là tội phạm cướp, cướp giật băng nhóm, tội phạm cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, trộm cắp tài sản, tội phạm hoạt động lưu động.
Bên cạnh đó, đấu tranh xử lý mạnh các đối tượng bán lẻ ma túy, các hoạt động trá hình tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Tăng cường đấu tranh với tội phạm kinh tế, tham nhũng, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường.
Nhất là hoạt động khai thác tài nguyên, khoáng sản, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cùng với lực lượng công an toàn quốc, ngày hôm nay, Công an tỉnh Bắc Kạn mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên phạm vi toàn tỉnh.
Công an tỉnh Bắc Kạn tập trung triển khai các biện pháp đấu tranh, đảm bảo giữ vững an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Đẩy mạnh tuyên truyền, vận động quân chúng nâng cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa, tích cực tham gia tố giác tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tiếp tục xử lý nghiêm các vi phạm theo các chuyên đề nồng độ cồn, ma túy, quá tải, xe khách, phòng ngừa giải quyết ùn tắc giao thông, không để xảy ra đua xe trái phép.
Cũng trong sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024. Đợt cao điểm sẽ tập trung đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng.
Kịp thời phát hiện, phản bác, đấu tranh, ngăn chặn làm thất bại mọi âm mưu xuyên tạc, kích động, chia rẽ, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Tập trung đấu tranh triệt phá những đường dây băng nhóm tội phạm có tổ chức, côn đồ, tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, ma túy, các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm, tàng trữ, vận chuyển buôn bán hàng cấm, hàng giả, vũ khí vật liệu nổ, sản xuất, mua bán, đốt pháo nổ trái phép trong dịp Tết.
Thưa quý vị, nghị quyết 12 của Bộ Chính trị xác định lực lượng công an nhân dân phải thật sự vững mạnh ngay từ cơ sở.
Và đây chính là tiền đề để xây dựng một xã hội trật tự kỷ cương văn minh hiện đại. Trong đó tăng cường phát triển công an phường là biện pháp quan trọng để thực hiện mục tiêu trên.
Sau một năm triển khai thí điểm chủ trương xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự, văn minh đô thị trên toàn quốc đã mang lại nhiều kết quả khả quan.
Qua đó khẳng định đây là một chủ trương đúng của Đảng ủy Công an Trung ương trong việc thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Thưa quý vị và các bạn, chủ trương xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu trên toàn quốc của Đảng ủy Công an Trung ương đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của các cấp ủy chính quyền địa phương, đặc biệt là người dân.
Điều có thể dễ dàng nhận thấy nhất là sau một năm thí điểm, trụ sở công an các phường điển hình kiểu mẫu.
Đều có một diện mạo mới, khang trang và sạch sẽ hơn, cơ bản đáp ứng yêu cầu công tác của lực lượng công an.
Công an phường Nhật Tân và Công an phường Phú Thượng là hai đơn vị đăng ký xây dựng công an phường kiểu mẫu trên địa bàn quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Ngay khi có chủ trương, trụ sở công an hai phường đã được đầu tư kinh phí xây dựng, sửa chữa, khang trang, sạch đẹp, đáp ứng công năng sử dụng theo quy định.
Riêng năm 2023, quận ủy, Ủy ban nhân dân quận cấp bổ sung gần 6 tỷ đồng.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân quận rất là quan tâm, đã duyệt kinh phí để chỉnh trang sửa sang lại đơn vị cho nó khang trang sạch sẽ, đúng đảm bảo với cả tiêu chí của bộ đề ra.
Toàn quốc có 160 trên 172 phường đạt tiêu chí đảm bảo cơ sở vật chất, kinh phí, trang thiết bị, phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Đảm bảo có phòng tiếp công dân, phòng bảo quản trang thiết bị cũng như tài liệu nghiệp vụ.
Hệ thống camera trong toàn phường được trang bị, kết nối tới công an phường, qua đó góp phần hỗ trợ đắc lực công tác nghiệp vụ công an.
Đến thời điểm hiện tại thì hệ thống camera của phường đã được lắp đặt hơn một năm nay rồi.
Và qua quá trình theo dõi hệ thống camera ghi lại thì lực lượng công an phường có thể là từ đó để truy vết.
Các đối tượng, các hành vi phạm tội trên địa bàn cũng như là kịp thời phát hiện khi mà có đơn trình báo của quần chúng nhân dân.
Khi mà xây dựng cái công an phường Phan Thiết là công an kiểu mẫu thì chúng tôi rất là mong muốn, vì chúng tôi cũng sẽ được hưởng.
Khi mà các đồng chí đã xây dựng một người kiểu mẫu rồi thì tất cả mọi thứ thì các đồng chí đều phải là làm tốt hơn lên.
Việc đầu tư tăng cường nguồn lực cho công an phường đã tạo ra một động lực mạnh mẽ về sự thay đổi trong công tác quản lý an ninh trật tự tại địa bàn.
Người dân khi tới làm việc tại trụ sở công an cũng cảm thấy hài lòng hơn bởi sự tận tình và thái độ chuyên nghiệp của lực lượng công an cơ sở.
Khá là tiện nghi, mặc dù tôi là người dân thường qua phường để làm đăng ký thủ tục cho công an.
Đăng ký tạm trú cho kể cả khách người nước ngoài hoặc là khách người Việt Nam.
Thì tôi thấy khá là các đồng chí công an ở đây khá là thân thiện và giải quyết thủ tục nhanh chóng.
Thưa quý vị và các bạn.
Huy động sức mạnh của quần chúng nhân dân, các tổ chức chính trị xã hội tham gia phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tạo sự đột phá trong hiệu quả công tác công an. Đặc biệt, người dân phải được hưởng và có chỉ số hạnh phúc cao.
Đây chính là thước đo, là mục tiêu hướng tới khi triển khai xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Sau một năm triển khai thí điểm, với vai trò nòng cốt, lực lượng công an phường đã phát động nhiều phong trào.
Mô hình có sức lan tỏa lớn trong cộng đồng dân cư.
Hơn 2.400 tin báo tố giác tội phạm có giá trị đã được người dân cung cấp cho lực lượng công an phường. Ngay nhỏ nhất là những cái mà xích mích giữa các gia đình, chúng tôi đều kịp thời giải quyết. Do vậy là cái tình hình an ninh trật tự của trong toàn địa bàn tổ tôi là nói chung là tốt.
Người dân coi việc xây dựng phường là trách nhiệm chung của tất cả mọi người.
Ngay từ những việc nhỏ nhất như không lấn chiếm lòng đường, vỉa hè, vứt rác đúng nơi quy định.
Hãy tích cực tham gia công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Từ những việc tưởng chừng như đơn giản đó, nhưng lại góp phần tạo nên một diện mạo mới về đô thị văn minh, sáng, xanh, sạch, đẹp, an ninh, an toàn.
Phấn đấu trở thành một phường đô thị văn minh thì có rất nhiều tiêu chí.
Cho đến nay thì tôi thấy từ khi đó đến giờ là thuận lợi cho chúng tôi để thực hiện xây dựng cái phường của chúng tôi.
Giải quyết các cái tiêu chí dần dần được tháo gỡ.
Ví dụ như là an ninh trật tự, vệ sinh môi trường, vệ sinh đường làng ngõ xóm.
Và cái ý thức quan trọng nhất là cái ý thức của người dân đã được nâng cao vì người ta tin tưởng.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn các phường được giữ vững, ổn định, không để xảy ra tội phạm các loại từ nghiêm trọng trở lên.
Tỷ lệ vi phạm pháp luật giảm hơn so với năm 2022.
Công tác quản lý đối tượng được tiến hành chặt chẽ, không để sót lọt.
Tỷ lệ tội phạm đã giảm được 30%.
ba mươi so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
Và tỷ lệ đưa người nghiện giảm được 8 người nghiện trên địa bàn.
Cái này cũng là một cái rất là mới.
Vì trong năm 2022 là đơn vị không đưa được trường hợp nào.
Nhưng đến năm 23, tất cả các cái hệ thống chính trị vào cuộc thì người dân có cái tinh thần tố giác trách nhiệm hơn.
Thì cái đấy đơn vị đã rất là thành công trong cái việc đưa các cái đối tượng nghiện đi.
Cái để minh chứng rõ nhất cho cái việc mà công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Đó là đời sống của bà con nhân dân được phát triển, đảm bảo về an ninh trật tự được an toàn, bà con cảm thấy bình yên.
Thông tin tại hội nghị sơ kết một năm triển khai thí điểm cho thấy.
Tính tới thời điểm hiện tại, có khoảng 144 trên 172 công an phường đăng ký đạt đủ 22 tiêu chí công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Tuy nhiên, để giữ vững được điều này cũng đặt ra không ít những khó khăn và thách thức.
Giữ cho vững được cái 22 tiêu chí này thường xuyên hàng năm thì lại càng khó hơn.
Do đó tôi đề nghị là công an, mà trước hết là công an các phường đã đạt được rồi.
Thì phải tập trung thường xuyên liên tục phấn đấu để giữ vững cho được các cái tiêu chí này.
Chỉ cần một phút lơ là, chỉ cần một khâu nó lỏng lẻo, thiếu trách nhiệm.
Thì tất nhiên vụ việc sẽ xảy ra và chúng ta sẽ vi phạm một trong 22 tiêu chí này.
Không đạt được thì đương nhiên.
Công an phường bị loại ra khỏi cái diện điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và từ đó là phấn đấu lại từ đầu.
Cho nên là cái quá trình để giữ vững được cái danh hiệu này là một cái quá trình cũng rất cam go và đầy trách nhiệm.
Trên cơ sở những kết quả đã đạt được, Bộ Công an tiếp tục đặt mục tiêu đến năm 2025.
Mỗi tỉnh, thành phố đạt ít nhất 30 đến 50% công an phường điển hình kiểu mẫu.
Năm 2030, hoàn thành 100% công an phường điển hình kiểu mẫu về.
An ninh trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn toàn quốc.
Đây chính là nền tảng, là tiền đề xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, công an xã, phường, thị trấn nói riêng.
Tiến lên chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2000.
Định hướng đến năm 2045 theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
định hướng đến năm hai nghìn bốn mươi năm theo tinh thần nghị quyết mười hai của bộ chính trị